Khoảng 18 giờ tối ngày 11 tháng 11 tại km 12 quốc lộ 26, đoạn qua địa phận xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy với xe ô tô khách 16 chỗ khiến hai người thương vong.
Theo người dân có mặt tại hiện trường cho biết, vào thời điểm trên, anh Võ Văn Hoàng sinh năm 1996.
Điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 47K46938 chở theo anh Phan Văn Phú sinh năm 1995.
Cùng chú tại thôn 12 xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, vừa đi khỏi nhà được khoảng 20 mét và lưu thông theo hướng từ xã Ea Tu đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đến khu vực trên đã tông trực diện với xe ô tô khách loại 16 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 47B.
Thuộc nhà xe Khải Linh chưa rõ danh tính tài xế lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến anh Hoàng tử vong ngay tại chỗ, anh Phú bị thương nặng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn trên.